Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân ngày 7 tháng 2, tức ngày 29 Tết. Thưa quý vị và các bạn, đảm bảo tốt an ninh trật tự để nhân dân vui Tết đón xuân trong an toàn và bình yên. Đó là ý kiến chỉ đạo của Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại buổi kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Xuất sắc, hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác công an năm 2015 và tháng đầu năm 2016. Để tiếp tục đảm bảo tốt an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui Tết đón xuân được vui tươi, lành mạnh, tiết kiệm và an toàn, Bộ trưởng Trần Đại Quang nêu rõ, sau Tết Nguyên đán sẽ diễn ra các lễ hội đầu xuân. Đây là thời điểm tội phạm hình sự gia tăng hoạt động phạm tội.
Trên cơ sở sơ kết rút kinh nghiệm thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Cần chú ý nhân rộng cách làm sáng tạo, hiệu quả trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lực lượng công an nhân dân nói chung, công an tỉnh Vĩnh Phúc nói riêng.
Cần đẩy mạnh đấu tranh trấn áp số đối tượng trọng điểm về hình sự, ma túy, kinh tế, môi trường.

Tập trung đấu tranh mạnh với tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy, môi trường để đảm bảo cho giao thông thông suốt và trật tự đô thị được ổn định.
Nhằm đảm bảo an toàn tình hình an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân 2020.
Vào tối ngày hôm qua, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với các ngành có liên quan.
Đã tổ chức diễu hành tuần tra, sẵn sàng đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đoàn diễu hành với sự tham gia của gần 1.000 lực lượng đã lần lượt đi qua các tuyến đường chính trong nội ô thành phố Bạc Liêu.
Qua đây, Công an tỉnh kêu gọi toàn thể cán bộ và nhân dân trong tỉnh nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý thức cảnh giác cách mạng.
Cùng với lực lượng chức năng kịp thời phát hiện, ngăn chặn và đấu tranh chấn áp triệt để các loại tội phạm.
Kiên quyết đập tan mọi âm mưu phá hoại của các thế lực thù địch, lợi dụng Tết Nguyên đán để chống phá, đảm bảo cho nhân dân được hưởng cái Tết bình an và hạnh phúc.
Hàng năm cứ vào dịp cuối năm, khi nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Thì tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn của tỉnh Bình Phước nói riêng và cả nước nói chung cũng diễn biến rất phức tạp.
Thực hiện kế hoạch của Ban An toàn giao thông tỉnh Bình Phước về mở đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân và lễ hội xuân 2000.
Các lực lượng chức năng trong tỉnh đã đồng loạt ra quân mở đợt cao điểm tuần tra kiểm soát nhằm giúp người dân lưu thông đi lại được an toàn thuận lợi.
Góp phần kiềm giảm tai nạn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân và lễ hội xuân 2016. Ngay sau khi có kế hoạch chỉ đạo của Ban An toàn giao thông tỉnh, lực lượng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Bình Phước đã huy động.
Tối đa lực lượng tiến hành kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm hành lang an toàn giao thông đường bộ, lấn chiếm lòng lề đường làm nơi kinh doanh, buôn bán và kiên quyết xử lý các trường hợp xe ô tô khách đậu đỗ đón trả khách không đúng nơi quy định, cũng như dẹp bỏ các bãi xe dù, bến cóc để lập lại trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân 2016. Nhìn chung thì.
Ý thức của người dân thì chấp hành cũng tốt nhưng mà chưa có cao lắm.
Nên là có lời khuyên là những người tham gia giao thông ở trên đường á phải cần nâng cao ý thức hơn nữa để mà không có xảy ra tai nạn giao thông, góp phần kiềm chế tai nạn giao thông trên đường thôi.
Trong những ngày cuối năm, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông đã tăng lên rất nhiều so với ngày bình thường.
Tuy nhiên, qua kiểm tra, chỉ một số ít các phương tiện tham gia giao thông vi phạm như vượt quá tốc độ.
Hay chạy lấn đường. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an tỉnh ra quân trong cái đợt cao điểm trước, trong và.
Sau Tết thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi đã tập trung tối đa lực lượng, phương tiện và triển khai đồng bộ để giữ gìn trật tự an toàn giao thông cho người tham gia giao thông vui chơi đón Tết. Thì trong cái đợt triển khai này thì cảnh sát giao thông tỉnh cũng đến thời điểm này là cũng giữ gìn được cái trật tự an toàn giao thông tốt, tai nạn giao thông là có kiềm chế được.
Tết đến xuân về, người tham gia phương tiện giao thông trên đường ngày một đông.
Để có một cái Tết bình yên, hạnh phúc, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng trong tỉnh.
Thì người tham gia giao thông cũng cần chấp hành nghiêm luật giao thông để mọi người được vui xuân đón Tết an lành, hạnh phúc.
Nhằm trấn áp tội phạm hoạt động trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào ngày 3 tháng 2, tại phòng ở tập thể công ty trách nhiệm hữu hạn Ban Mai, khu công nghiệp Bình Vàng, xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã bắt quả tang 9 đối tượng là công nhân đang làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Ban Mai, khu công nghiệp Bình Vàng.
Đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa. Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ bát đĩa, một bộ tú, 8 quân vị và một số vật chứng có liên quan, thu giữ trên chiếu bạc gần 16 triệu đồng.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự đối với 3 đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Căn cứ kết quả điều tra vào khoảng 14 h ngày 4 tháng 2, Nguyễn Thế Dũng điều khiển xe ô tô khách mang biển kiểm soát 30Z.
Trong tình trạng cơ thể có sử dụng chất ma túy, chở theo hành khách và hai phụ xe là Trịnh Văn Hùng và Nguyễn Văn Hiệu đi hướng Tuyên Quang Mỹ Đình.
Do điều khiển xe vi phạm luật giao thông khi đi qua địa phận tỉnh Vĩnh Phúc, Dũng đã bị cơ quan công an lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ phương tiện tại bến xe khách Vĩnh Yên.
Vào khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, lợi dụng lúc bảo vệ bến xe không để ý, ba đối tượng đã trộm cắp xe ô tô khách trên, sau đó di chuyển đến bến xe Mỹ Đình, Hà Nội để bắt khách.
Đến 5 giờ sáng ngày 5 tháng 2, các đối tượng trên đã bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ khi đang di chuyển trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, đoạn qua địa phận tỉnh Vĩnh Phúc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, huyện Sông Mã có trên 40 cây số đường biên giới tiếp giáp với huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, nên tình hình an ninh trật tự tương đối phức tạp.
Trước tình trạng đó, Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, các lực lượng chức năng, tổ chức đoàn thể, cơ quan, đơn vị và Ủy ban nhân dân các xã tích cực quyết liệt đấu tranh chống áp các loại tội phạm, triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nhằm bảo vệ an ninh vùng biên.
Ông Lò Văn Nghiệp là người có uy tín tại bản Chiềng Khương. Ông là một trong những cá nhân đã tích cực vận động bà con tham gia bảo vệ đường biên cột mốc.
Nhờ có những người như ông Nghiệp mà nhiều năm nay, bản Chiềng Khương luôn là điểm sáng trong các phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới. Bản lần này phối kết hợp các cơ quan đơn vị, nhất là đơn vị đồn 457 và lực lượng dân quân tự vệ của bản là thành lập. Thì
Mỗi năm có cam kết, thứ nhất là vấn đề bảo vệ cái tuần tra, phát quang đường biên và hai nữa là bảo vệ cái mốc giới.

ông lò văn nghiệp là người có uy tín tại bản triều khương ông là một trong những cá nhân đã tích cực vệ mốc giới